Khoảng 8 giờ sáng nay, một vụ cháy đã xảy ra tại công ty in ấn may mặc thời trang.
Nằm trên đường Nguyễn Hồng Đào, phường 14, quận Tân Bình, khiến nhiều người mắc kẹt bên trong.
Những người bị mắc kẹt đã chạy lên các tầng trên cao để cầu cứu.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Bình, tp Hcm đã điều động 5 xe chữa cháy.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Lực lượng cứu hỏa đã giải cứu đưa bốn người bị mắc kẹt trong đám cháy ra ngoài an toàn.
Một người bị thương được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.